Sáng nay ngày 20 tháng 8 tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ trì hội nghị phát triển kinh tế miền Trung. Tại hội nghị, Thủ tướng cùng các phó thủ tướng và.
Các đại biểu tập trung thảo luận các giải pháp trọng tâm để thúc đẩy tăng trưởng và phát triển.
Các ngành kinh tế biển mũi nhọn của vùng miền Trung theo hướng nâng cao chất lượng, giá trị gia tăng.
Đóng góp lớn hơn vào quy mô kinh tế của cả nước.
Sau khi Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc phát biểu khai mạc hội nghị, các đại biểu đã trình bày.
Các tham luận để tham mưu giúp chính phủ, các bộ ngành và các địa phương vùng miền Trung nghiên cứu.
Tháo gỡ những điểm nghẽn, có những cách làm mới, đột phá, tạo điều kiện thuận lợi để vùng phát huy.
Hết tiềm năng, lợi thế, phát triển bứt phá và bền vững, thực hiện thành công chiến lược biển.
Theo nghị quyết số 36. Hội nghị cũng đã thảo luận về cơ chế chính sách tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các tỉnh, thành phố trong vùng miền Trung bứt phá phát triển bền vững.
Trong khuôn khổ hội nghị, chiều ngày 19 tháng 8 đã diễn ra triển lãm giới thiệu thành tựu kinh tế xã hội.
Của 14 tỉnh, thành phố miền Trung tại thành phố Quy Nhơn. Hàng chục gian hàng trưng bày các ấn phẩm.
Tài liệu giới thiệu những tiềm năng thế mạnh kinh tế xã hội, các lĩnh vực dự án kêu gọi đầu tư của các địa phương.